hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tọa phiên tòa nêu, các bị cáo đã khắc phục hoàn toàn hậu quả của vụ án hơn 8.600 tỷ đồng.
Đây là sự cố gắng rất lớn của các bị cáo, đặc biệt là gia đình bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Hội đồng xét xử cũng cho rằng không có căn cứ để tính các loại lãi từ trái phiếu.
Theo yêu cầu của một số bị hại và luật sư.
Về mức án cụ thể, tòa tuyên 15 bị cáo phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tân Hoàng Minh.
Phải nhận mức án cao nhất trong số các bị cáo là 8 năm tù giam.
Đỗ Hoàng Việt nhận 36 tháng tù giam.
Nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Phùng Thế Tính bị tuyên án 30 tháng tù.
Quyền Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Hoàng Quyết Chiến bị tuyên án 30 tháng tù.
Các bị cáo còn lại nhận từ 18 tháng tù treo đến 24 tháng tù giam.
Trước đó, sáng ngày 19 tháng 3, Tòa nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 15 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại công ty Tân Hoàng Minh.
Trong đó, Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng các bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh, Phùng Thế Tính, nguyên Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Hoàng Quyết Chiến, quyền phó giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán và 11 bị cáo khác.
Hầu tòa với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sơ thẩm do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn ngồi ghế chủ tọa với hơn 20 luật sư tham gia bào chữa.
Trong đó luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật Giang Thanh bào chữa cho Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
Luật sư Nguyễn Văn Tú, công ty luật Fancy bào chữa cho Đỗ Hoàng Việt.
Đáng chú ý, có đến 6.630 nhà đầu tư được xác định là bị hại của vụ án cũng được triệu tập đến phiên tòa.
Để chuẩn bị cho hàng nghìn nhà đầu tư dự kiến sẽ có mặt tại phiên tòa.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã dựng dạp và chuẩn bị ghế để nhà đầu tư có chỗ ngồi.
Trước phiên xét xử, hơn 1.200 nhà đầu tư đã có đơn đề nghị tòa án, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Với lý do toàn bộ các bị cáo đã hợp tác tích cực với cơ quan điều tra.
Khắc phục toàn bộ số tiền của người mua trái phiếu là hơn 8.600 tỷ đồng nộp vào kho bạc nhà nước.
Theo cáo trạng, do khó khăn về tài chính, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng đã thống nhất chủ trương và thông qua con trai Đỗ Hoàng Việt chỉ đạo ủy quyền cho các bị cáo đồng phạm.
Dưới quyền sử dụng pháp nhân ba công ty: công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solet, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Phát hành 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với tổng giá trị phát hành là 10.030 tỷ đồng để huy động tiền cho tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Để phát hành được trái phiếu, các bị cáo đã thông đồng thực hiện nhiều hành vi thủ đoạn gian dối.
Hợp thức điều kiện, hồ sơ phát hành, thủ tục trao bán, giao dịch trái phiếu.
Như ngụy tạo hoạt động kinh doanh bằng hình thức ký hợp thức các hợp đồng hợp tác đầu tư.
Đặt cọc mua bán cổ phần không có thật giữa nội bộ các công ty thuộc tập đoàn.
Các bị cáo đã thông đồng với đơn vị kiểm toán, hợp thức số liệu báo cáo tài chính của ba công ty phát hành.
Đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần để đủ điều kiện phát hành trái phiếu.
Ngoài ra, các bị cáo còn ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống để thể hiện việc công ty Tân Hoàng Minh thanh toán tiền mua trái phiếu.
Và dòng tiền từ ba công ty phát hành theo các hợp đồng hợp tác đầu tư tạo lập giá trị ảo các gói trái phiếu.
Viện kiểm sát xác định các bị cáo đã sử dụng tài sản của chính những hợp đồng hợp tác đầu tư khống.
Làm tài sản bảo đảm cho trái phiếu.
Kết quả điều tra xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Hợp đồng chuyển nhượng và bị Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đến nay, cơ quan điều tra đã thu hồi toàn bộ thiệt hại của vụ án.
Phía điều tra ghi nhận ông Đỗ Anh Dũng cùng các bị can có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Như đã tích cực tham gia hoạt động từ thiện, nhận nhiều bằng khen của cơ quan trung ương.
Và ông Dũng thành khẩn khai báo, tích cực khắc phục hậu quả.
Chiều ngày 21 tháng 3 vừa qua, Viện Kiểm sát đã tiến hành phần luận tội với Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng.
và 14 đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra sai phạm tại 9 lô trái phiếu riêng lẻ.
Thiệt hại trong vụ án được xác định là hơn 8.600 tỷ đồng của 6.630 nhà đầu tư.
Theo viện kiểm sát, tại phiên tòa tất cả các bị cáo đã thành khẩn nhận tội.
Cụ thể là năm 2021, Tân Hoàng Minh gặp khó khăn trong việc huy động vốn.
Nên Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo Đỗ Hoàng Việt là phó tổng giám đốc Tân Hoàng Minh.
cũng là con trai của ông Dũng, tìm phương án.
Đỗ Hoàng Việt đã đề xuất phương án và thống nhất để ba công ty con là công ty Ngôi Sao Việt.
Và công ty Cung điện Mùa Đông phát hành trái phiếu huy động vốn của dân.
Các bị cáo ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu, chạy dòng tiền khống để phát hành 9 gói trái phiếu.
Viện kiểm sát xác định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Xâm hại tài sản của nhiều nhà đầu tư nên cần có hình phạt nghiêm khắc tương xứng.
Trong đó Đỗ Anh Dũng là người giữ vai trò chỉ đạo.
Về mức án cụ thể, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tòa tuyên Chủ tịch Tân Hoàng Minh.
Từ 9 đến 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với tội danh này, Viện Kiểm sát đề nghị mức án 5 đến 6 năm tù đối với Đỗ Hoàng Việt.
Nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Phùng Thế Tính bị đề nghị 4 đến 5 năm tù.
Quyền Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán Hoàng Quyết Chiến bị đề nghị 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 24 đến 42 tháng tù.
Về số tiền hơn 8.600 tỷ đồng chiếm đoạt, Viện Kiểm sát xác định cơ quan điều tra đã truy thu toàn bộ.
Đối với yêu cầu của bị hại, Viện Kiểm sát cho rằng có căn cứ chấp nhận để hoàn trả cho các bị hại số tiền gốc.
Với tiền lãi theo hợp đồng mà các bị hại ký với Tân Hoàng Minh, Viện Kiểm sát cho rằng.
Gói trái phiếu Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm pháp luật nên đề nghị tòa tuyên giao dịch này vô hiệu.
Tại phiên xét xử Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng cùng 14 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử xác nhận các bị cáo đã hoàn thành việc khắc phục hậu quả hơn 8.600 tỷ đồng.
Đây là số tiền mua trái phiếu từ 6.630 nhà đầu tư được xác định là bị hại của vụ án.
Phiên tòa cũng ghi nhận có hơn 1.000 nhà đầu tư trực tiếp đến tòa để theo dõi và đòi hỏi quyền lợi, lợi ích chính đáng.
Vậy đối với các nhà đầu tư này, quy trình để thu hồi lại số tiền đã đầu tư vào trái phiếu như thế nào?
Trả lời VOV, luật sư Nguyễn Thị Mai, công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự.
Người tham gia bảo chữa bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho hàng chục nhà đầu tư là bị hại trong vụ án Tân Hoàng Minh cho rằng.
Căn cứ Điều 30 Bộ luật Tố tụng Hình sự năm 2015 có quy định.
Việc giải quyết vấn đề dân sự trong vụ án hình sự được tiến hành cùng với việc giải quyết vụ án hình sự.
Do vậy, vấn đề bồi thường thiệt hại cho các nhà đầu tư là bị hại trong vụ án Tân Hoàng Minh.
Sẽ được giải quyết tại phiên tòa hình sự đang được Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử.
Căn cứ khoảng 1 điều 106 Bộ luật Tố tụng hình sự 2015 thì việc xử lý vật chứng do hội đồng xét xử quyết định nếu vụ án đã đưa ra xét xử.
Như vậy, căn cứ vào các tài liệu chứng cứ có trong vụ án cũng như diễn biến của phiên tòa.
Hội đồng xét xử sẽ quyết định việc các bị cáo sẽ có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho ai, bồi thường bao nhiêu.
Nội dung này sẽ thể hiện trong bản án sơ thẩm, bản án phúc thẩm nếu có kháng cáo.
Như vậy, để nhà đầu tư là bị hại trong vụ án lấy lại được số tiền mua trái phiếu.
Hội đồng xét xử sẽ tuyên việc xử lý số tiền hơn 8.600 tỷ đồng là số tiền khắc phục hậu quả ở trong bản án.
Sau khi nhận được bản án có hiệu lực pháp luật giải quyết vụ án nêu trên.
Các nhà đầu tư sẽ phải liên hệ với Cục Thi hành án dân sự có thẩm quyền để làm thủ tục yêu cầu thi hành án.
Hoàn trả lại toàn bộ số tiền được bồi thường theo nội dung đã thể hiện trong bản án hình sự có hiệu lực pháp luật.